Sau vụ việc xảy ra, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn đến thân nhân gia đình Thượng sĩ Phạm Đức Trung.
Đồng thời chỉ đạo Bộ Quốc phòng tập trung tổ chức điều tra, xác minh rõ nguyên nhân vụ việc và tiến hành rà soát.
Kiểm tra toàn bộ các quy trình trong công tác chỉ huy, huấn luyện, điều hành bay.
Tổ chức rút kinh nghiệm trong công tác bảo đảm an toàn bay, không để xảy ra vụ việc tương tự.
Trong 4 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Ninh đã thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát.
Qua đó đã lập biên bản 1.031 trường hợp vi phạm, trong đó hơn 910 trường hợp xe ô tô chở hàng quá trọng tải.
Tạo sự chuyển biến tích cực về trật tự an toàn giao thông và giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn.
Từ ngày 26 tháng 3 đến ngày 31 tháng 7 năm 2016, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Ninh.
Đã kiểm tra lập biên bản hơn 1.030 trường hợp vi phạm, trong đó trên 910 trường hợp xe ô tô chở hàng.
Quá trọng tải, trong đó có hơn 230 xe ô tô chở quá tải trên 100%, hơn 40 trường hợp không có giấy phép lái xe.
Đăng ký xe, 14 trường hợp không có giấy chứng nhận kiểm định.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Đang tiếp tục triển khai, thực hiện nghiêm túc các kế hoạch chuyên đề về trật tự an toàn giao thông.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả tháng cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Theo kế hoạch của giám đốc công an tỉnh, đặc biệt bố trí lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm ngoài giờ hành chính, tập trung tại những địa bàn tuyến phức tạp.
Mới đây, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Nông Trương Thanh Tùng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Vào cuộc xác minh, làm rõ những sai phạm và đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính hàng trăm triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia.
Thôn 8, xã Cư Cơ Nia, huyện Cư Chút, tỉnh Đắk Nông.
Theo quyết định, công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia bị phạt tổng số tiền gần 430 triệu đồng.
Trong đó phạt 170 triệu đồng vì đã thực hiện không đầy đủ một trong các nội dung báo cáo đánh giá.
Tác động môi trường đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Phạt 250 triệu đồng vì hành vi xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật 6,2 lần vào môi trường.
Phạt thêm 3% mức tiền phạt đối với hành vi xả nước thải sản xuất vượt 6,1 lần quy chuẩn kỹ thuật.
Và buộc công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia phải trả hơn 15 triệu đồng kinh phí đo đạc.
Và phân tích 6 mẫu môi trường.
Ngoài ra, tỉnh Đắk Nông còn yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia khẩn trương khắc phục.
Tình trạng xả thải khi chưa xử lý đạt quy chuẩn làm ô nhiễm môi trường của trung tâm lợn giống hạt nhân Cụ Kỵ.
Việc khắc phục phải hoàn thành trước ngày 31 tháng 10 năm 2016.
Nếu không chấp hành đúng quy định, Sở Tài nguyên và Môi trường báo cáo.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông đình chỉ hoạt động của trại lợn và xử lý nghiêm các cá nhân liên quan.
Mới đây, đoàn công tác của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, Ban chỉ đạo 389 quốc gia do ông Đàm Thanh Thế.
Chánh Văn phòng Thường trực làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với Cục Hải quan tp Hcm.
Tính đến ngày 16 tháng 8 năm 2016, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã thu nộp ngân sách nhà nước trên 61.469 tỷ đồng.
Đạt gần 60% so với chỉ tiêu kế hoạch đề ra, đạt hơn 107% so với cùng kỳ năm 2015.
Lập 947 biên bản vi phạm, trong đó có 73 vụ buôn lậu vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
mười hai vụ vận chuyển vũ khí công cụ hỗ trợ một trăm linh hai vụ về gian lận thương mại

Chủ yếu vi phạm về thủ tục hải quan. Các mặt hàng buôn lậu chủ yếu là hàng tiêu dùng, xe gắn máy.
Thuốc lá, kim khí điện máy. Ông Đàm Thanh Thế, Chánh văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Đánh giá cao vai trò và những đóng góp của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh trong việc chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả. Đồng thời ghi nhận những khó khăn và kiến nghị của đơn vị.
Và sẽ báo cáo với chính phủ có hướng chỉ đạo kịp thời, sát với thực tế.
Bên cạnh đó, yêu cầu Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường lực lượng, tổ chức kiểm tra.
Xử lý tình trạng buôn bán tiêu thụ hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Những tháng còn lại của năm 2016, nhất là thời gian cận Tết Nguyên đán.
Đoàn công tác Hội đồng Dân tộc của Quốc hội do ông Nguyễn Lâm Thành, Phó Chủ tịch Hội đồng Dân tộc.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế xung quanh việc thực hiện.
Định số 116 năm 2010 của Chính phủ về chính sách đối với cán bộ, công chức, viên chức và người hưởng lương.
Trong lực lượng vũ trang, công tác ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Tại Thừa Thiên Huế có 62 xã thuộc vùng đặc biệt khó khăn được thụ hưởng chính sách theo nghị định của chính phủ.
Số lượng đối tượng được thụ hưởng chính sách trong 5 năm qua, từ năm 2011 đến năm 2015 là trên 43 người.
Với tổng kinh phí hơn 851.
Trong quá trình thực hiện Nghị định 116 vẫn còn tồn tại những bất cập do văn bản hướng dẫn, chỉ đạo của các bộ.
Ngành trung ương chưa đầy đủ, thống nhất và đồng bộ nên khi triển khai thực hiện còn lúng túng.
Trên cơ sở đóng góp ý kiến của các sở ban ngành và các thành viên đoàn công tác, Phó Chủ tịch Hội đồng dân tộc.
Nguyễn Lâm Thành đề nghị tỉnh tiếp tục quán triệt, triển khai đầy đủ các văn bản của Trung ương tới những đối tượng được thụ hưởng.
Tăng cường tập huấn, hướng dẫn và rà soát việc thực hiện các nội dung của Nghị định 116 tại các địa phương có đối tượng được thụ hưởng.
Để kịp thời giải quyết, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc phát sinh.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế đã long trọng tổ chức lễ trao tặng và truy tặng danh hiệu.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 78 bà mẹ vừa được Chủ tịch nước phong tặng và truy tặng.
Trong đợt này, tỉnh Thừa Thiên Huế có 78 người mẹ ở các huyện, thị xã và thành phố Huế vinh dự được Đảng.
Nhà nước phong tặng và truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó có hai mẹ được phong tặng và thân nhân của 76 người mẹ đã mất được truy tặng danh hiệu cao quý này.
Như vậy, đến nay tại Thừa Thiên Huế đã có 2.002 mẹ được phong tặng và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tất cả các mẹ còn sống đều được các cơ quan đơn vị nhận phụng dưỡng đến cuối đời.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng liệt sĩ.
Các gia đình có người thân đã cống hiến máu xương cho sự nghiệp cách mạng vĩ đại của dân tộc.
Cuộc đời, sự hy sinh cao cả và sự cống hiến cực kỳ vĩ đại của các mẹ mãi mãi là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau học tập noi theo.
Nhằm tôn vinh các nghệ nhân, thợ giỏi, những người đã có công bảo tồn, phát huy nghề truyền thống.
Tối ngày 26 tháng 7, Bộ Công Thương đã tổ chức chương trình lễ phong tặng Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực thủ công mỹ nghệ tại Hà Nội.
Trong lĩnh vực nghề thủ công mỹ nghệ, các nghệ nhân đã có công bảo tồn, phát huy nghề truyền thống và sáng tạo.
Làm ra nhiều sản phẩm thủ công mỹ nghệ có giá trị văn hóa đặc sắc của dân tộc.
Đồng thời, các nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú còn là những người đã có nhiều công lao trong việc đưa các sản phẩm thủ công mỹ nghệ trở thành các sản phẩm mang tầm vóc.
Thương hiệu Việt Nam đến với các nước trên thế giới.
Ghi nhận những đóng góp này, Chủ tịch nước đã quyết định phong tặng nghệ nhân nhân dân cho 16 cá nhân.
Nghệ nhân ưu tú cho 84 cá nhân đến từ 21 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đây là một sự kiện văn hóa có ý nghĩa, là nguồn động lực trong việc bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Đồng thời là dịp để ghi nhận, tôn vinh những nghệ nhân có công hiến xuất sắc trong gìn giữ và phát huy di sản văn hóa của dân tộc.
Nhằm bảo tồn, tôn tạo các di tích gắn.
Phát triển du lịch để tạo việc làm, nâng cao đời sống nhân dân vùng chiến khu cách mạng.
Tỉnh Tuyên Quang đang thực hiện quy hoạch tổng thể, bảo quản, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Gắn với phát triển du lịch đến năm hai nghìn ba mươi.
Quy hoạch tổng thể bảo quản, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào.
gắn với phát triển du lịch đến năm hai nghìn hai mươi năm
Nhằm tạo tính liên thông phục vụ khách tham quan giữa các điểm di tích và cảnh quan sinh thái.
Một cách tổng thể, quy mô đất sử dụng lập quy hoạch là 3.100 ha.
Những nội dung quy hoạch chủ yếu được thực hiện trên cơ sở đánh giá hiện trạng về dân số, dân tộc, lao động.
Điều kiện về kinh tế kết cấu hạ tầng, tình hình phát triển du lịch, hiện trạng cảnh quan, công trình kiến trúc, hiện trạng tổng thể di tích.
Các giải pháp phát triển du lịch được gắn với bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống, lịch sử.
Phát triển nguồn nhân lực và cơ sở vật chất, tăng cường quảng bá xúc tiến du lịch và bảo vệ tôn tạo nguồn tài nguyên và môi trường du lịch.
Các loại hình du lịch được thực hiện gồm du lịch văn hóa lịch sử, du lịch sinh thái.
Du lịch tham quan di tích lịch sử cách mạng và kháng chiến, du lịch văn hóa, du lịch tâm linh, du lịch hội nghị, hội thảo.
Sản phẩm du lịch nổi trội ở khu vực này là du lịch tham quan di tích lịch sử cách mạng và kháng chiến.
Gây thiệt hại nặng nề cho sản xuất nông nghiệp.
Điều này đòi hỏi công tác thủy lợi cần phải có những thay đổi để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Năm 2016, hạn hán xâm nhập mặn ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Đã khiến hàng chục ngàn hecta lúa phải dừng sản xuất.
Tại miền Bắc, chỉ 3 cơn bão đầu tiên của mùa mưa bão năm nay đã khiến cho hơn 260.000 hecta lúa.
Ở bốn tỉnh Ninh Bình, Nam Định, Thái Bình và Hà Nam bị nhấn chìm chỉ sau một đêm.
Trong đó hơn 10.000 hectare bị mất trắng.
Việc hàng trăm ngàn hecta lúa bị hạn hán, ngập lụt và mất trắng trong thời gian qua.
Theo các chuyên gia thủy lợi là do sự yếu kém của hệ thống thủy lợi.
Đặc biệt là sự chủ quan của các địa phương trong việc tiêu thoát nước đệm.
Ngoài ra còn một nguyên nhân sâu xa khác, đó là thiếu chiến lược quốc gia về an ninh nguồn nước.
Cái mà theo tôi nói quan trọng nhất chính là chúng ta sử dụng nước mà chưa có chiến lược.
Chiến lược là gì? Là chúng ta không tính được cân bằng nước.
Cho nên là nhà nước coi như nước là vô tận. Vì thế cái phát triển kinh tế quá mức.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, việc đầu tư cho thủy lợi những năm qua dù đã được quan tâm.
Nhưng do quá trình phát triển việc sử dụng nguồn nước tăng cao, trong khi việc bảo vệ nguồn nước ngầm hạn chế.
Bên cạnh đó, đầu tư nguồn thủy lợi cần vốn lớn trong khi ngân sách ngày càng thu hẹp.
Nên cần phải đẩy mạnh thu hút đầu tư công tư vào lĩnh vực này.
Phải quản lý một cách thống nhất, quản lý một cách tổng hợp.
Lồng ghép tất cả phòng chống thiên tai và hoạt động của các cấp các ngành.
Rồi chúng ta phải biến nước thành hàng hóa.
Là những cái trụ cột, những cái nút thắt về thể chế phải làm.
Về hạ tầng, nhà nước đầu tư rất lớn nhưng không bao giờ đủ.
Và trong giai đoạn tới, trần nợ công cao như thế, ODA chúng ta sẽ bị hạn chế.
Thì phải huy động được sự tham gia của khu vực tư và của người sử dụng nước.
Mà đây là rất rất tốt, là những cái tín hiệu rất là tốt.
Khu vực tư nhân đang rất hào hứng về vấn đề cấp nước nông thôn.
Kể cả vấn đề thủy lợi cho Tây Nguyên và đồng bằng sông Cửu Long.
Thì đấy là những tín hiệu rất là tốt.
Tới đây, để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Công tác thủy lợi sẽ phải đầu tư cơ sở hạ tầng tiêu thoát lũ, chống ngập lụt.
Đặc biệt là để phục vụ tưới tiêu cho sản xuất nông nghiệp.
Sẽ được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quan tâm và đầu tư đồng bộ.
Cụ thể, ngoài lúa ra thì hệ thống thủy lợi phục vụ sản xuất cây trồng cạn.
Nuôi trồng thủy sản sẽ được đầu tư hợp lý.
Công bố thương hiệu điểm đến cho ba tỉnh thành phố duyên hải miền Trung.
Sau hơn một năm thực hiện quyết định số 28 của Thủ tướng Chính phủ về cho vay hộ mới thoát nghèo.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An có 8.000 hộ dân được tiếp cận với nguồn vốn ưu đãi này.
Từ đó có điều kiện để phát triển sản xuất kinh doanh, ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Nếu như không có nguồn.
Vốn kịp thời từ chương trình tín dụng cho hộ mới thoát nghèo của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Gia đình anh Nguyên Sĩ Thoan ở xóm 9 xã Thanh Dương, huyện Thanh Chương.
Khó có được nền tảng kinh tế vững chắc như hôm nay.
thoát nghèo từ đầu năm hai nghìn mười năm
Thì đến cuối năm, anh lại tiếp cận ngay 40 triệu đồng của chương trình tín dụng.
Cho hộ mới thoát nghèo để đầu tư mua hai con bò, ba con dê sinh sản.
Hơn một năm sử dụng nguồn vốn hiệu quả.
Gia đình anh đã thu về hơn 100 triệu đồng tiền lãi.
Trên thực tế, ranh giới giữa hộ cận nghèo, hộ nghèo và hộ mới thoát nghèo rất mong manh.
Nên chính sách tín dụng này đã nhận được sự đồng tình.
Và vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị.
Để hỗ trợ hộ mới thoát nghèo phát triển bền vững.
Cùng với nguồn vốn từ ngân hàng chính sách.
Trong năm 2015, thị xã Thái Hòa đã trích ngân sách 300 triệu đồng.
Để hỗ trợ giải quyết việc làm cho nhân dân.
Năm 2016 sẽ tiếp tục hỗ trợ 300 triệu đồng.
Giúp các hộ mới thoát nghèo phát triển kinh tế.
Trên địa bàn thị xã cũng đã có cái phát huy hiệu quả.
Cũng đã giải quyết cái công ăn việc làm.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy cũng nghe và cho ý kiến về cái hỗ trợ.
Vay vốn cho các hộ chính sách này.
Đánh giá những cái kết quả đạt được.
Những mặt chưa được.
Và rút ra một số cái kinh nghiệm.
Để tiếp tục tăng cường cái chỉ đạo tốt hơn trong cái thời gian tới.
Sau gần một năm triển khai nghị quyết số 28 của Chính phủ.
Chương trình tín dụng.
Đối với hộ mới thoát nghèo.
Đã được thực hiện tại 21 trên 21 huyện, thành, thị.
đến hết tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Chi nhánh ngân hàng.
Chính sách xã hội tỉnh Nghệ An.
Đã giải ngân cho vay 305 tỷ đồng.
Với 8.420 hộ được vay vốn.
Tranh thủ cái nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương.
Và huy động nguồn vốn của địa phương.
Để đầu tư cho hộ mới thoát nghèo.
đáp ứng cái nhu cầu vay vốn.
Đặc biệt quan tâm đến cái hiệu quả.
Hoạt động của cái mạng lưới tổ tiết kiệm vay vốn.
Chính quyền địa phương các cấp.
Tiếp tục có cái sự quan tâm.
Về chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Cũng như xử lý các vấn đề.
Rủi ro liên quan nếu có.
Để nâng cao hiệu quả vay vốn.
Triển khai tín dụng cho vay.
Theo quyết định số 28 của Chính phủ.
Đã góp phần lấp khoảng trống lớn.
Cho hộ mới thoát nghèo.
Vì vậy, bên cạnh việc bổ sung nguồn vốn kịp thời.
Đáp ứng yêu cầu của người dân.
Trong thời gian tới.
Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Cũng cần đẩy mạnh tuyên truyền.
Để hộ mới thoát nghèo.
Có hoạch định tính toán vốn vay.
Và sử dụng nguồn vốn đúng mục đích.
Mang lại hiệu quả thiết thực.
Tại thành phố Hội An.
Tổng cục Du lịch, Phái đoàn Liên minh châu Âu.
Tại Việt Nam đã phối hợp.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Để tổ chức phiên họp cấp cao.
Để bàn giao kết quả của dự án.
Chương trình phát triển năng lực du lịch.
Có trách nhiệm với môi trường và xã hội.
Do Liên minh châu Âu tài trợ.
Đồng thời công bố thương hiệu điểm đến.
Cho ba tỉnh thành phố duyên hải miền Trung.
Tại phiên họp, đại diện ban quản lý dự án.
EU ESRT đã trình bày.
Về mô hình quản lý điểm đến vùng.
Mà dự án đã hỗ trợ cho ba địa phương.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Đồng thời báo cáo các kết quả hỗ trợ.
Về phát triển sản phẩm du lịch.
Tiếp thị và phát triển nguồn nhân lực.
Đặc biệt dự án EU ESRT.
Công bố thương hiệu điểm đến.
Cho ba tỉnh thành phố duyên hải miền Trung.
The Essence of Vietnam.
Đồng thời bàn giao trang web du lịch mới.
Cho ba địa phương là sản phẩm đầu tiên.
Áp dụng thương hiệu vừa được xây dựng.
Sự hỗ trợ của dự án chương trình phát triển.
Năng lực du lịch có trách nhiệm với môi trường.
Và xã hội do Liên minh châu Âu tài trợ.
Đã hình thành tiền đề thúc đẩy.
Liên kết hợp tác phát triển du lịch.
Trong việc xây dựng sản phẩm du lịch.
Thương hiệu cho ba địa phương.
Và bước đầu tạo ra hiệu ứng mạnh mẽ.
Trong việc liên kết, mở rộng hướng hợp tác.
Trong việc liên kết phát triển du lịch.
Tại ba địa phương cũng như ở khu vực miền Trung.
Vừa qua tại thành phố Con Tum.
Ubnd tỉnh Con Tum đã tổ chức lễ công bố.
Và đón nhận giấy chứng nhận đăng ký.
Chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm.
Sâm củ Ngọc Linh.
Giấy chứng nhận được Cục Sở hữu trí tuệ.
Bộ Khoa học và Công nghệ cấp cho sản phẩm.
Sâm củ Ngọc Linh tại các xã Măng Ri.
Ngọc Lây thuộc huyện Tu Mơ Rông.
Tỉnh Con Tum và xã Trà Linh.
Huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Chỉ dẫn địa lý này được bảo hộ vô thời hạn.
Trên lãnh thổ Việt Nam kể từ ngày ký.
Đến nay cây sâm Ngọc Linh đã được.
Hai tỉnh Con Tum và Quảng Nam trồng.
Tại vùng núi Ngọc Linh ở độ cao.
Từ 1.800 đến 2.500 mét.
Riêng tỉnh Con Tum có diện tích hơn 300 hectare.
Mới đây, SoftBank Telecom Việt Nam.
Đã ký kết hợp tác với Tổ chức Giáo dục Hoa Kỳ.
Nhằm đưa robot ứng dụng.
Trong lĩnh vực dạy tiếng Anh tại Việt Nam.
Robot NAO là một robot thông minh.
Với 4 khu vực cảm biến.
Có khả năng nhận dạng giọng nói.
Hình ảnh, khả năng biểu cảm.
Sao chép hành vi con người.
Tự động kết nối internet.
Và có thể nói 19 loại ngôn ngữ khác nhau.
Sản phẩm dùng hệ điều hành tương tác tập trung.
NEO QE dễ điều khiển, lập trình.
Và tùy biến ứng dụng.
Tại Việt Nam, mỗi robot NAO.
Được bán với giá từ 10.000 đô la Mỹ.
Và có thể phát triển tùy biến.
Với nhu cầu, mục đích của từng khách hàng.
Thị trường robot được đánh giá.
Có trị giá tiềm năng.
Tuy nhiên, số lượng lĩnh vực ứng dụng robot.
Tại Việt Nam hiện vẫn còn ở mức khá khiêm tốn.
Chủ yếu để nghiên cứu và robot công nghiệp.
Thông qua việc giới thiệu NAO.
Tập đoàn công nghệ SoftBank.
Mong muốn thúc đẩy ứng dụng robot.
Rộng rãi hơn tại Việt Nam.
Xã hội ở tỉnh Lai Châu. Để phát huy tối đa tiềm năng, thế mạnh của cây chè.
Lai Châu đã triển khai thực hiện đề án.
Phát triển vùng chè tập trung chất lượng cao.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Nhằm đưa cây chè trở thành.
Cây kinh tế mũi nhọn tại địa phương.
Giúp người dân ổn định cuộc sống.
Hướng tới mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Coi đây là một chương trình hành động quan trọng.
Nhằm thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 13.
Đây là đồi chè rộng gần 10 hectare.
Cho thu hoạch trung bình 4 tấn một tháng của gia đình ông.
Trung Đồng, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Cách đây gần 10 năm.
Đây là vùng đất bạc màu.
Trồng cây lương thực và hoa màu năng suất thấp.
Thu nhập bấp bênh.
Từ sự vận động của cấp ủy chính quyền sở tại.
Ông Phúc và hơn 400 hộ dân khác trong huyện.
Quyết định chuyển sang trồng chè.
Và để có được kết quả như ngày hôm nay.
Là cả một chặng đường đầy khó khăn.
Bởi vừa thiếu vốn, vừa thiếu kiến thức.
Kinh nghiệm trồng.
Nhưng quyết tâm cao cùng với sự hỗ trợ kịp thời.
Từ các đề án phát triển kinh tế của trung ương.
Tỉnh và huyện đã giúp người dân.
Vượt qua những khó khăn trở ngại đó.
Hiện tại hàng tháng ông Phúc thu.
Về lợi nhuận đều đặn khoảng 30 triệu đồng.
Từ một hộ nông nghèo khó.
Sau 5 năm, ông đã tạo được công ăn việc làm.
Cho hơn 60 lao động trong xã.
Với thu nhập bình quân 3 triệu đồng một người một tháng.
Hiện tại bây giờ tôi cung cấp cho bà con.
Mỗi một năm phải mấy tấn quả chè này.
Giống chè này là cho bà con không.
Chính quyền xã này cũng xuống.
Hỗ trợ động viên tư tưởng bà con làm ăn.
Tiền thì coi như là nếu gia đình là không có, quá nghèo.
Thì xã cũng đã giúp đỡ vấn đề cho ứng phân để trồng chè.
Bà con đã nhận thức được cái giá trị lợi nhuận.
Từ cây chè đem lại.
Cái việc chúng tôi là tuyên truyền vận động.
Cho bà con nhân dân chuyển đổi các cái diện tích.
Mà trồng các cây kém hiệu quả sang trồng chè.
Tuy nhiên là vẫn phải đảm bảo.
Cái việc quy hoạch của địa phương.
Và cái định hướng phát triển của địa phương.
Và bên cạnh đấy.
Thì Ủy ban nhân dân xã chúng tôi là cử cán bộ trực tiếp.
Xuống dưới thôn bản.
Phối hợp với các đồng chí là lãnh đạo thôn bản.
Và các ban ngành đoàn thể.
Cũng như là các đồng chí trưởng các ban ngành đoàn thể.
Ở xã để chúng tôi xuống.
Để hướng dẫn bà con nhân dân làm chè.
Trồng chè làm lô làm sao đảm bảo đúng kỹ thuật.
Với đề án phát triển vùng chè tập trung chất lượng cao.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Tỉnh Lai Châu đã giải quyết việc làm.
Cho hơn 2.500 lao động địa phương.
Đạt 110% mục tiêu đề án.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tỉnh sẽ nâng tổng số diện tích.
Lên gần 5.000 hectare.
tăng gấp đôi so với năm hai nghìn mười tám
Chú trọng nâng cao sản xuất.
Tại các huyện có thế mạnh nổi bật là.
Than Uyên, Tân Uyên và Tam Đường.
Hiện nay các chương trình mục tiêu quốc gia.
Chỉ còn hai chương trình.
Một là chương trình nông thôn mới.
Hai là chương trình 30A.
Thì tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo.
Lồng ghép các nguồn vốn này.
Đầu tư có trọng tâm trọng điểm, không dàn.
Không dàn trải.
Thí dụ như là vùng thâm canh của huyện nào.
Có cái thế mạnh của huyện nào.
Thì tập trung vào cái vùng thâm canh của huyện đó.
Tính bền vững và hiệu quả.
Của mô hình trồng chè được quyết định.
Bởi vấn đề đầu ra.
Lai Châu đã có một tầm nhìn chiến lược.
Đó là xây dựng hai trọng tâm khi thực hiện.
Đề án phát triển vùng chè chất lượng cao.
Một là hình thành vùng sản xuất nguyên liệu.
Gắn với khu công nghiệp chế biến.
Hai là tổ chức lại sản xuất theo hướng gắn nông dân.
Với doanh nghiệp thông qua hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Cách làm này đã góp phần kích cầu sản xuất.
Tiết kiệm chi phí và công nghiệp hóa.
Các khâu chế biến.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh đã có 7 nhà máy chế biến chè.
Nhà máy lớn nhất đạt công suất.
Tấn chè tươi mỗi năm.
Để tăng số lượng doanh nghiệp đầu tư.
Vào cây chè xứng tầm với tiềm năng của địa phương.
Các cấp ủy ở Lai Châu.
Đã nhạy bén đưa ra nhiều chủ trương chính sách mở.
Nhằm thu hút sự quan tâm của các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh. Có một cái quyết định số 02 để cụ thể hóa cái nghị định 210 trên địa bàn tỉnh. Bên cạnh đó thì chúng tôi còn một cái cơ chế mở nữa là nếu doanh nghiệp lên tùy điều kiện cụ thể thì tỉnh có thể thỏa thuận ngoài những cái quyết định đấy để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp.
Trong đó chúng tôi tuyên bố là nếu như doanh nghiệp bên đầu tư Lai Châu mà ở tỉnh nào có một cái chính sách tốt nhất thì tỉnh Lai Châu sẵn sàng áp dụng những.
Cây chè đã trở thành một khâu đột phá.
Mở ra hướng phát triển kinh tế cho Lai Châu.
Để cây trồng này thực sự trở thành.
Kinh tế mũi nhọn.
Một trong số những nhiệm vụ hiện nay.
Là cần tổ chức linh hoạt việc quản lý.
Sản xuất thông qua nâng cao hiệu quả.
Của các hợp tác xã, doanh nghiệp trên địa bàn.
Khẳng định và nâng cao thương hiệu.
Sức cạnh tranh của sản phẩm chè Lai Châu.
Trên thị trường.
Đưa cây chè trở thành mũi nhọn kinh tế.
Để thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Trong phần tin quốc tế.
Thổ Nhĩ Kỳ điều thêm quân tới biên giới Syri.
Hungary xây hàng rào biên giới thứ hai.
Để chặn người nhập cư.
Thổ Nhĩ Kỳ hôm qua đã điều thêm quân đội.
Và 4 xe tăng.
Qua biên giới vào Syri.
Nhằm tấn công vào IS.
Cũng như các tay súng người Kurd.
Đang ẩn náu tại nơi đây.
Một phóng viên ảnh của hãng tin AFP đưa tin.
Thổ Nhĩ Kỳ đã điều thêm.
Bốn xe tăng đến thành phố Jarablus.
Của Syri. Trước đó, trong ngày 25 tháng 8.
Nhiều xe tăng cùng khoảng 10 xe thiết giáp.
Của quân đội nước này.
Cũng đã vượt biên giới vào lãnh thổ.
Miền Bắc quốc gia Trung Đông này.
Chính quyền Syri cho rằng.
Những hành động này đã vi phạm nghiêm trọng chủ quyền.
Bộ Ngoại giao Syri nhấn mạnh.
Cuộc chiến chống khủng bố chỉ nên được tiến hành.
Phối hợp và có sự cho phép của chính quyền nước này.
Các chuyên gia cho rằng.
Chiến dịch của Thổ Nhĩ Kỳ không nhằm trực tiếp.
Vào IS mà là ngăn chặn bước tiến.
Của lực lượng người quốc vốn đang kiểm soát.
Các vùng lãnh thổ rộng lớn dọc biên giới.
Giữa hai nước.
Thượng viện Mỹ vừa tuyên bố.
Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
TPP sẽ không được đưa ra bỏ phiếu.
Trong thời gian cuối nhiệm kỳ.
Của Tổng thống Barack Obama.
Phát biểu tại bang.
Kenny Tusk, thủ lĩnh phe đa số.
Tại Thượng viện Mỹ Mitch McConnell cho biết.
Thỏa thuận TPP vốn có một số.
Khiếm khuyết nghiêm trọng sẽ không được.
Thông qua trong năm nay. Tuy nhiên.
Ông McConnell khẳng định TPP sẽ không.
Được phê chuẩn dưới hình thức hiện nay.
Nhưng có thể thông qua trong năm sau.
Và có thể điều chỉnh dưới thời chính quyền mới.
Tổng thống Obama đã cam kết.
Thúc đẩy việc thông qua TPP trước khi.
Ông rời nhiệm sở với việc gửi.
Dự thảo văn kiện này cho các nghị sĩ hồi đầu tháng.
Trong khi đó, Chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Powell cũng cho rằng thỏa thuận này.
Không có đủ phiếu để thông qua. Ngoài ra.
Cả hai ứng cử viên Tổng thống Donald Trump.
Của Đảng Cộng hòa và Hillary Clinton.
Của Đảng Dân Chủ đều phản đối thỏa thuận này.
Hôm qua, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Công bố kế hoạch xây dựng.
Rào chắn thứ hai của nước này.
Tại khu vực biên giới miền Nam.
Giáp với Serbia nhằm ngăn chặn.
Làn sóng người nhập cư mới đổ về.
Các nước thuộc Liên minh châu Âu EU.
Phát biểu trên đài phát thanh quốc gia.
Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Cho biết rào chắn thứ hai.
Đang được khảo sát và sẽ được xây dựng.
Để gia cố cho rào chắn đầu tiên.
Từ tháng 9 năm ngoái. Ngoài ra.
Hungary cũng sẽ triển khai thêm các đơn vị vũ trang.
Và vũ khí bảo vệ tuyến đường biên giới.
Nhất là cửa ngõ vào châu Âu.
Ông Orbán khẳng định đây là biện pháp.
Mà Hungary chuẩn bị để đối phó.
Với làn sóng nhập cư mới tiến vào châu Âu.
Kế hoạch xây dựng rào chắn này.
Được công bố vài tuần trước khi người dân Hungary.
Đã bỏ phiếu trưng cầu ý dân.
Về kế hoạch của EU phân bổ hạn ngạch.
Người nhập cư giữa các nước thành viên.
Song đã bị phản đối mạnh mẽ.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đã đến Kenya tối ngày 25 tháng 8.
Để tham dự hội nghị quốc tế Tokyo.
Về phát triển châu Phi lần thứ sáu.
Diễn ra trong 2 ngày.
Ngày 27 và ngày 28 tháng 8.
Tại thủ đô Nairobi.
Phát biểu với báo giới trước khi lên đường tới Kenya.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết.
Ông muốn đóng góp vào sự phát triển của châu.

Thông qua lĩnh vực công nghệ cao của Nhật Bản.
Và đào tạo nguồn nhân lực.
Theo chương trình nghị sự.
Các nhà lãnh đạo Nhật Bản và châu Phi.
Sẽ thông qua tuyên bố Nairobi.
Trong đó tập trung vào việc giải quyết mối đe dọa.
Từ chủ nghĩa khủng bố.
Thông qua các cách thức như thúc đẩy giáo dục.
Ở châu lục này.
Trong khuôn khổ chuyến công du.
Ông Abe sẽ gặp Tổng thống nước chủ nhà.
Và chứng kiến lễ ký hiệp định đầu tư song phương.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Tính đến ngày hôm qua.
Khói mù đã bao trùm Singapore.
Khi nước này đang chịu ảnh hưởng.
Của đợt khói mù lớn đầu tiên của năm nay.
Do các đám cháy rừng.
Ở nước láng giềng Indonesia gây ra.
Cơ quan môi trường quốc gia của Singapore.
Cho biết chỉ số tiêu chuẩn ô nhiễm.
PSI trong 3 giờ.
Tính đến 11 giờ hôm qua.
Theo giờ Việt Nam là một trăm.
Trong khi chỉ số trong vòng 24 giờ qua.
đã tăng hơn một năm
Gấp đôi trên khắp Singapore.
Mức chỉ số trên 100.
Được coi là có hại cho sức khỏe.
Và cần giảm bớt các hoạt động ngoài trời.
Nạn khói mù năm 2015.
Được đánh giá là tồi tệ nhất từ trước tới nay.
Ảnh hưởng tới các nước Malaysia.
Singapore và Thái Lan.
Indonesia đối mặt với chỉ trích gay gắt.
Từ các nước láng giềng liên quan đến tình trạng khói mù hàng năm.
Do hoạt động đốt rừng lấy đất trồng cọ.
Và lấy gỗ.
Tập đoàn Apple vừa ra bản cập nhật.
Để vá ba lỗ hổng.
Trên các thiết bị chạy hệ điều hành iOS.
Khiến một phần mềm gián điệp.
Chiếm quyền điều khiển các thiết bị từ xa.
Các lỗ hổng do hai công ty an ninh mạng của Mỹ.
Phát hiện ra.
Trang web cho biết kẻ chủ mưu của vụ tấn công.
Có thể là nhóm tin tặc đến từ Israel.
Nhóm này từng bị cáo buộc làm giả tên miền.
Và trang chủ của Ủy ban Quốc tế.
Của Hội Chữ thập đỏ.
Trang web đăng ký visa của chính phủ Anh.
Cùng nhiều trang web của các đơn vị tin tức.
Và công ty công nghệ lớn.
Lỗ hổng trên iOS này được phát hiện.
Hồi đầu tháng, khi một nhà hoạt động nhân quyền.
Thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Nhận được một tin nhắn lạ kèm theo một đường link.
Nếu bấm vào đường link này.
Điện thoại của ông sẽ bị thâm nhập.
Và nhiễm phần mềm gián điệp.
Sau đó tin tặc có thể đọc được các tin nhắn mã hóa.
Kích hoạt microphone, camera.
Và theo dõi chuyển động, vị trí của chiếc điện thoại.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.